Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào chiều ngày hôm nay, tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 bắt đầu tiến hành thảo luận về tình hình kinh tế xã hội trong năm 2023.
Một vấn đề được các đại biểu quan tâm chính là về một số chỉ tiêu không đạt so với mục tiêu đặt ra.
Tại nghị trường, xung quanh báo cáo của Chính phủ, nhiều đại biểu cho rằng năm 2023 có 5 trên 15 chỉ tiêu Quốc hội giao chưa đạt.
Nhiều ý kiến đề nghị cần làm rõ hơn nguyên nhân của vấn đề này, từ đó đưa ra những giải pháp hiệu quả cho thời gian tới.
Điều đáng lo ngại là tốc độ tăng năng suất lao động bình quân đang có xu hướng giảm.
Giai đoạn 3 năm 2021-23 chỉ đạt 4,36 đến 4,69%, thấp hơn mức bình quân của giai đoạn 2016-2020 là trên 6%.
Vì vậy, đề nghị Chính phủ đánh giá bổ sung xác định trách nhiệm và có giải pháp quyết liệt đối với chỉ tiêu này.
5 trên 15 chỉ tiêu dự kiến không đạt kế hoạch thuộc lĩnh vực kinh tế.
Điều này phản ánh tình hình sức khỏe của nền kinh tế của nước ta hiện nay đang và sẽ đối mặt với nhiều khó khăn, thách thức.
Các gói chính sách của chương trình phục hồi và phát triển kinh tế chưa thành công và chưa đạt mục tiêu như kỳ vọng.
Đồng tình với nhóm 12 giải pháp được chính phủ đưa ra cho năm 2022.
Nhiều ý kiến cũng nhấn mạnh, chính phủ cần có những giải pháp đồng bộ, đảm bảo phục hồi, phát triển sức khỏe của nền kinh tế.
Có giải pháp cụ thể cho từng chỉ tiêu và cho từng năm từ nay đến hết năm 2025.
Chính phủ cần đánh giá toàn diện tình hình bắt mạch, chẩn bệnh, kê đơn sát hợp.
Có những chính sách, giải pháp đủ mạnh, đảm bảo tính khả thi, hoàn thành các mục tiêu đặt ra trong thời gian đến.
Tôi đề nghị Chính phủ cần có giải pháp và lộ trình thực hiện cụ thể hơn trên cơ sở phân tích.
Đánh giá rõ nguyên nhân dẫn đến các khó khăn nêu trên, trong đó cần xem xét và bổ sung giải pháp.
Thực hiện đầy đủ các yêu cầu của Ủy ban Thường vụ Quốc hội tại thông báo kết luận số 2888 ngày 18 tháng 10 năm 2022.
Và các kiến nghị của Ủy ban Kinh tế trong báo cáo thẩm tra.
Cũng trong phiên thảo luận ngày hôm nay, Quốc hội đã thảo luận xung quanh một số vấn đề nóng.
Như các chính sách tiền lương cho người lao động, việc tháo nút thắt cho doanh nghiệp để dễ dàng tiếp cận nguồn vốn.
Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức lễ đón chính thức đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Do Đại tướng Kalakonsev Vladimir Alexandrovich, Bộ trưởng làm trưởng đoàn, đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Ngay sau lễ đón, đoàn đại biểu cấp cao Bộ Công an Việt Nam và đoàn đại biểu cấp cao Bộ Nội vụ Liên bang Nga đã tiến hành hội đàm.
Thời gian qua, quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga có những bước phát triển tích cực trên các lĩnh vực.
Hai bộ đã tích cực thúc đẩy trao đổi đoàn và tổ chức hội nghị song phương, đa phương, thường xuyên phối hợp điều tra các vụ án vụ việc có tính chất xuyên quốc gia.
Và truy bắt các đối tượng truy nã quốc tế qua kênh hợp tác song phương, phối hợp hiệu quả trong khuôn khổ hợp tác Interpol.
Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định Bộ Công an Việt Nam hết sức coi trọng chuyến thăm lần này của Bộ trưởng Kalakonsev Vladimir Alexandrovich.
Bày tỏ tin tưởng chuyến thăm sẽ góp phần thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga nói chung.
Đem đến xung lực mới để phát triển quan hệ truyền thống tốt đẹp giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Nga nói riêng.
Trên cơ sở tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa quan hệ hợp tác, tại hội đàm, hai bên nhất trí triển khai có hiệu quả.
Chương trình phối hợp hành động giữa Bộ Công an nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Bộ Nội vụ Liên bang Nga giai đoạn
Nghiên cứu bổ sung các nội dung hợp tác cấp thiết mà hai bên có nhu cầu và cùng quan tâm vào chương trình phối hợp giai đoạn hai nghìn.
Tăng cường trao đổi đoàn các cấp, cùng chia sẻ thông tin về tội phạm, điều tra xử lý các vụ việc trong lĩnh vực phòng chống tội phạm.
Và một số nhiệm vụ khác có liên quan đến chức năng của hai bộ.
Nghiên cứu khả năng thiết lập cơ chế phối hợp trong công tác bảo hộ doanh nhân, lưu học sinh và công dân của nước này.
Công tác, học tập và làm ăn sinh sống ở nước kia, cũng như chủ động phòng ngừa các hoạt động phạm tội, vi phạm pháp luật.
Gây hại cho an ninh quốc gia của Việt Nam và Liên bang Nga, tiếp tục quan tâm hỗ trợ đào tạo cán bộ, học viên Bộ Công an tại Liên bang Nga.
Và cử chuyên gia sang Việt Nam giảng dạy, bồi dưỡng, nâng cao năng lực cho cán bộ.
Cũng trong sáng ngày hôm nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì lễ trao tặng huân chương hữu nghị.
Của Nhà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam cho ngài Đại tướng Kalakonsev Vladimir Alexandrovich, Bộ trưởng Bộ Nội vụ Liên bang Nga.
Thưa ủy quyền của Chủ tịch nước, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao tặng huân chương hữu nghị cho Đại tướng Kalakonsev Vladimir Alexandrovich.
Với những thành tích xuất sắc trong thúc đẩy quan hệ hợp tác hữu nghị tốt đẹp.
Tăng cường quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam và Liên bang Nga nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam với Bộ Nội vụ Liên bang Nga nói riêng.
Chân thành cảm ơn những tình cảm tốt đẹp, sự đón tiếp trọng thị, thân tình và chú đáo mà Bộ Công an Việt Nam đã dành cho đoàn.
Cũng như bày tỏ niềm vinh dự khi được nhận phần thưởng cao quý này, Bộ trưởng Kolokoltsev Vladimir Alexandrovich mong muốn.
Thời gian tới, mối quan hệ hợp tác giữa Bộ Nội vụ Liên bang Nga, Bộ Công an Việt Nam tiếp tục phát triển lên tầm cao mới.
Trên cơ sở triển khai cụ thể những hợp tác thống nhất tại buổi hội đàm vừa qua giữa hai bộ.
Qua đó góp phần làm sâu sắc, củng cố mối quan hệ hữu nghị, truyền thống giữa hai quốc gia ngày càng bền vững, phát triển.
Tiếp đồng chí Dương Á Lâm, Bí thư Ủy ban Chính pháp tỉnh Vân Nam của Trung Quốc.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh.
Bộ Công an và Công an bốn tỉnh biên giới Việt Nam mong muốn thúc đẩy hợp tác với các cơ quan thực thi pháp luật của tỉnh Vân Nam.
Ngày càng phát triển toàn diện, thực chất.
Thứ trưởng Lương Tam Quang hoan nghênh đoàn đại biểu Ủy ban Chính pháp tỉnh Vân Nam Trung Quốc.
Do đồng chí Bí thư Dương Á Lâm dẫn đầu sang thăm Việt Nam, nhấn mạnh thực hiện nhận thức chung giữa lãnh đạo cấp cao hai nước.
Về tăng cường hợp tác giữa các cấp các ngành và địa phương hai nước.
Thời gian qua, Công an bốn tỉnh Lào Cai, Lai Châu, Điện Biên, Hà Giang của Việt Nam đã tăng cường phối hợp, thúc đẩy hợp tác.
Với các cơ quan thực thi pháp luật của tỉnh Vân Nam trong trao đổi đoàn các cấp, phối hợp điều tra xác minh nhiều vụ án vụ việc.
Bắt giữ khởi tố nhiều đối tượng liên quan đến các loại tội phạm hình sự, ma túy, mua bán người, truy nã tội phạm.
Tổ chức xuất nhập cảnh trái phép, trao trả và tiếp nhận công dân hai nước xuất nhập cảnh trái phép.
Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị thời gian tới, Công an 4 tỉnh biên giới của Việt Nam và các cơ quan thực thi pháp luật của tỉnh Vân Nam.
Quán triệt triển khai có hiệu quả các biên bản ghi nhớ, thỏa thuận hợp tác đã ký cấp bộ, tăng cường tổ chức các hoạt động khảo sát tuyến biên giới.
Đường mòn lối mở, phục vụ xây dựng và triển khai các phương án kế hoạch bảo đảm an ninh quốc gia, phòng ngừa đấu tranh.
Chấn áp các loại tội phạm xuyên biên giới, tăng cường hợp tác trong lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh.
Ngăn chặn các hoạt động đưa người qua biên giới trái phép, phối hợp tuần tra kiểm soát chặt chẽ khu vực biên giới.
Hai bên thực hiện tốt công tác bảo đảm an ninh an toàn cho cơ quan doanh nghiệp, công dân nước này ở bên kia.
Tích cực triển khai hợp tác đào tạo, nâng cao trình độ ngoại ngữ, năng lực phòng chống tội phạm cho cán bộ các cơ quan thực thi pháp luật tại khu vực biên giới.
Trân trọng cảm ơn Thứ trưởng Lương Tam Quang đã dành thời gian tiếp.
Đồng chí Dương Á Lâm đề nghị thời gian tới, hai bên tiếp tục tăng cường truy quét tội phạm lừa đảo qua mạng.
Mong muốn hai bên duy trì việc trao đổi thông tin, cùng nhau tăng cường tuần tra kiểm soát và các biện pháp phòng ngừa các loại tội phạm, nhất là các tỉnh vùng biên giới.
Hôm nay tại Công an tỉnh Ninh Bình, Bộ Công an phối hợp với Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh tổ chức hội nghị biểu dương mô hình cán bộ đoàn viên thanh niên tiêu biểu.
trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh tổ quốc giai đoạn hai nghìn mười chín hai nghìn hai mươi bốn
Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội nghị.
Phát biểu tại hội nghị, để kịp thời đáp ứng yêu cầu trong giai đoạn mới, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị lực lượng công an phối hợp với Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh các cấp.
Thực hiện tốt một số nhiệm vụ trọng tâm, trong đó tăng cường phối hợp chặt chẽ trong việc tổ chức quán triệt, triển khai.
Thực hiện có hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước về công tác đảm bảo an ninh trật tự nói chung và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc nói riêng.
Chủ động đổi mới nội dung, hình thức công tác giáo dục, tuyên truyền nâng cao nhận thức trách nhiệm của đoàn viên thanh niên trong đảm bảo quốc phòng, an ninh.
Xung kích bảo vệ Tổ quốc và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, tiếp tục phát huy vai trò xung kích của thanh niên trong đấu tranh phản bác.
Các quan điểm sai trái, thù địch, chống phá Đảng, nhà nước và chế độ xã hội chủ nghĩa, nhất là trên không gian mạng. Vận động đoàn viên thanh niên.
Tích cực phối hợp lực lượng công an và vận động nhân dân trong chuyển đổi số quốc gia, ứng dụng công nghệ thông tin, xây dựng chính phủ số, xã hội số, kinh tế số, công dân số.
Giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, phát huy tính tiên phong, tình nguyện trong việc thực hiện nhiệm vụ chính trị, trong những việc khó, việc mới.
Sẵn sàng chia sẻ vì cộng đồng, xung phong đến với những vùng sâu, vùng xa, vùng khó khăn, đến với những người nghèo, người yếu thế, sẵn sàng đi bất cứ nơi đâu, làm bất cứ việc gì mà Tổ quốc cần.